Tại thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm phát triển cá nước lạnh và định hướng phát triển giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Cả nước hiện có 25 tỉnh phát triển nuôi cá nước lạnh, sản lượng nhiều nhất là tại các tỉnh Tây Bắc và Tây Nguyên như Lâm Đồng.
Lào Cai, Sơn La với sản lượng đến năm 2020 đạt 3.720 tấn.
Tuy nhiên, việc phát triển nuôi cá nước lạnh cũng còn nhiều khó khăn như luật quy hoạch năm 2017 đã bỏ các quy hoạch ngành.
Quy hoạch đối tượng, trong đó có quy hoạch phát triển cá nước lạnh, gây khó khăn cho địa phương trong công tác quản lý.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp để phát triển và nâng cao giá trị cá nước lạnh.
Trong đó có việc chủ động về nguồn thức ăn và con giống trong nước, hạn chế tối đa nhập khẩu.
Tăng cường đưa khoa học công nghệ vào nuôi cá nước lạnh.
Giảm giá thành sản phẩm. Phấn đấu đến năm 2030, sản lượng cá nước lạnh sẽ đáp ứng 100% nhu cầu trong nước và có sản phẩm xuất khẩu ra nước ngoài.